Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, một bộ phận không khí lạnh tiếp tục có ảnh hưởng đến các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Sau đó ảnh hưởng đến một số nơi ở Trung Trung Bộ. Do đó, nhiều khu vực thuộc Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ nền nhiệt sẽ ở mức thấp trong những ngày tới.
Theo dự báo, đêm ngày 4 tháng 2, không khí lạnh tăng cường, khu vực các tỉnh Bắc Bộ và các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trời tiếp tục rét đậm, rét hại.
Vùng núi cao có băng giá và sương muối, nhiệt độ thấp nhất ở vùng đồng bằng phổ biến từ 8 đến 11 độ C, vùng núi từ 5 đến 8 độ C, vùng núi cao dưới 3 độ C.
Trời rét đậm rét hại ở Bắc Bộ và các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế tiếp tục kéo dài đến ngày bảy tháng 2.
Hà Nội trời rét đậm rét hại, nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 8 đến 11 độ C.